Sau một thời gian lập chuyên án đấu tranh với tội phạm ma túy, Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An đã triệt phá thành công 3 vụ án mua bán tàng trữ ma túy trên địa bàn.
Ngoài tang vật là số lượng lớn ma túy thì lực lượng công an còn thu giữ một lượng lớn vũ khí quân dụng. Vào lúc 15 giờ.

Công an huyện Kỳ Sơn đã bắt đối tượng Kha Văn Tâm, sinh năm 1972, cùng trú tại huyện Kỳ Sơn, đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngoài thu giữ 0,2 gam ma túy, lực lượng công an còn thu giữ một khẩu súng kíp, một súng thể thao tự chế, ba dao nhọn, hai thanh kiếm.
Trước đó vào hồi 11 giờ 30 phút cùng ngày, Công an huyện Kỳ Sơn đã bắt đối tượng Kha Văn Bún, sinh năm 1968 và vợ là Lữ Thị Lý, sinh năm 1974, cùng trú tại bản Kèo Lực, xã Phả Đánh, huyện Kỳ Sơn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ là 26 viên ma túy tổng hợp. Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.